Trưa nay 27 tháng 7, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã thông tin về vụ cướp vừa xảy ra vào khoảng 9 giờ 54 phút cùng ngày tại chi nhánh Ngọc Khánh, số 27 Huỳnh Thúc Kháng, phường Láng Hạ, Hà Nội.
Thời điểm nêu trên, trong lúc cán bộ nhân viên ngân hàng đang thực hiện các công việc giao dịch, phục vụ khách hàng, bất ngờ xuất hiện hai tên cướp đeo khẩu trang, có vũ trang, nổ súng uy hiếp, khống chế giao dịch viên, bảo vệ và cướp tiền mặt tại quầy giao dịch.
Khi sự việc xảy ra, chi nhánh đã nhanh chóng thông báo với công an phường Láng Hạ, bảo đảm an toàn cho khách hàng và giao dịch viên.
Theo chi nhánh thống kê, số tiền thiệt hại ban đầu khoảng vài trăm triệu đồng.
Hiện nay BIDV Ngọc Khánh và công an đang phối hợp chặt chẽ để truy tìm đối tượng phạm tội.
Các hoạt động tại BIDV chi nhánh Ngọc Khánh đã quay trở lại bình thường.